Kính chào quý vị đang đến với bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là phần điểm qua những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Quý vị quan tâm xin đừng rời màn hình.
Tính đến ngày 15 tháng 5, Ủy ban bầu cử quốc gia Campuchia NEC đã công nhận 18 chính đảng.
Cho danh sách chính đảng và danh sách ứng cử viên chính thức tham gia cuộc tổng tuyển cử ở nước này vào tháng 7 tới.
Thông cáo báo chí ngày 15 tháng 5 của NEC cho biết.
Sau khi xem xét các bộ hồ sơ đã bổ sung hoàn thiện, cơ quan này chính thức công nhận thêm 5 chính đảng.
Và danh sách ứng viên đủ điều kiện tham gia cuộc bầu cử nghị sĩ Quốc hội khóa 7.
Các chính đảng được NEC công nhận đủ điều kiện tham gia cuộc tổng tuyển cử sắp tới.
Bao gồm Đảng Nhân dân Campuchia CPP, Thanh niên Campuchia CIP, Khmer Quốc gia đoàn kết KNUP, Pháp trị DP, Sức mạnh Dân chủ DPP.
Quốc tịch Campuchia Khmer là một, Khmer Phát triển KCP, Funsipec, Xã hội Dân chủ Tổ ong BSDP, Dân nguyện, Thống nhất Dân tộc Khmer.
Dân chủ cơ sở, Dân tộc bản địa Dân chủ Campuchia, Khmer hết nghèo, Khmer phát triển kinh tế nông dân và Đảng Phụ nữ vì Phụ nữ. ត្រូវ បា ន គ. ជ. ប អនុញ្ញាតឲ្យចូលរួ ម ប្រកួត បាទ គ្រាន់តែ យ ក លិខិត លេ ខ
Trước đó, NEC đã cam kết phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng nhằm duy trì an ninh và trật tự công cộng.
Trước thềm cuộc tổng tuyển cử dự kiến diễn ra vào ngày 23 tháng 7 tới.
Campuchia tổ chức tổng tuyển cử định kỳ 5 năm một lần. Cuộc bầu cử gần nhất diễn ra ngày 29 tháng 7 năm 2000.
Ít nhất 4 người thiệt mạng, bao gồm nghi phạm và hai sĩ quan cảnh sát đã bị thương trong một vụ xả súng xảy ra ngày hôm qua.
Tại thành phố Farmington thuộc hạt San Juan, bang New Mexico, tây nam của nước Mỹ.
Nghi phạm trên bị tiêu diệt tại hiện trường sau khi cố gắng đối đầu với cảnh sát.
Theo các nguồn tin, thì hai sĩ quan cảnh sát bị thương đều trong tình trạng sức khỏe ổn định. Cảnh sát đang tiến hành điều tra.
Hiện chưa rõ danh tính của nghi phạm và nguyên nhân dẫn đến vụ xả súng.
Vụ việc này diễn ra không lâu sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden nhấn mạnh các biện pháp.
Mà ông đang triển khai để giảm tình trạng bạo lực súng đạn.
Đồng thời nhắc lại yêu cầu rằng Quốc hội cần phải làm nhiều hơn nữa để bảo vệ mạng sống của nhiều người.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại khu ký túc xá cao tầng ở Wellington, New Zealand vào rạng sáng ngày hôm nay.
Đã khiến ít nhất 6 người thiệt mạng, với lo ngại thương vong tiếp tục gia tăng.
Các nhà chức trách cho biết 52 người đã được đưa ra khỏi tòa nhà gồm 92 phòng.
Sau khi được thông báo về vụ cháy vào lúc 0 giờ 25 sáng ngày 16 tháng 5 theo giờ địa phương.
Tức là 7 giờ 25 tối qua theo giờ Việt Nam.
Hơn 10 xe chữa cháy cùng nhiều lính cứu hỏa được điều động khẩn cấp để chữa cháy.
Đến hơn 6 giờ sáng, tức là hơn 1 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam thì đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Thủ tướng New Zealand cho biết ông đã được báo cáo về 6 trường hợp tử vong trong sự cố.
Và số người thiệt mạng nhiều khả năng sẽ cao hơn. Hiện 11 người vẫn đang mất tích.
Tòa án Nhân dân trung cấp thành phố Tô Châu của Trung Quốc đã kết án chung thân một công dân Mỹ về tội danh gián điệp.
Một tòa án ở thành phố Tô Châu, miền đông Trung Quốc đã kết án chung thân một công dân Mỹ với cáo buộc gián điệp.
Công dân Mỹ này là John Singwa Leung, 78 tuổi, sống ở Hồng Kông, Trung Quốc, bị bắt hồi tháng 4 năm.

Ông Leung được tiến hành kín và không có nhiều thông tin được tiết lộ. Chỉ biết ông này bị cáo buộc có hành vi xâm nhập, thu thập bí mật và đe dọa an ninh quốc gia của Trung Quốc.
Đại sứ quán Mỹ tại Bắc Kinh cho biết đã nhận được thông tin về vụ xét xử này, song chưa đưa ra bình luận.
Bộ Quốc phòng Ba Lan đã xác nhận là nước này đã nhận được những hệ thống rocket chính xác tầm xa Hismar đầu tiên do Mỹ sản xuất mà Ba Lan cho biết là có kế hoạch triển khai ở khu vực giáp biên giới với Nga.
Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan cho hay những vũ khí này sẽ được triển khai ở phía đông bắc của đất nước với nhiệm vụ là ngăn chặn hành động xâm lược.
Các hệ thống phóng HIMARS sẽ tăng cường sức mạnh cho quân đội Ba Lan ở sườn phía đông của Ba Lan và sườn phía đông của NATO.
Hệ thống tên lửa HIMARS được đưa vào phục vụ trong quân đội Mỹ từ năm 2005, sau một thập kỷ phát triển bởi nhà sản xuất Lockheed Martin.
Hệ thống này cũng đang được quân đội Ukraine sử dụng trong cuộc xung đột với Nga.
Mỹ được cho đang tiếp tục phát triển những cách mới để sử dụng HIMARS hiệu quả và mở rộng khả năng tác chiến của nó.
Anh là chặng dừng chân tiếp theo của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky trong khuôn khổ chuyến thăm các nước châu Âu.
Nhằm kêu gọi tăng cường hỗ trợ Kiev cả về tài chính lẫn quân sự.
Tại Anh, thì Thủ tướng Rishi Sunak đã tiếp đón Tổng thống Zelensky tại dinh thự của mình.
Ông Zelensky cũng là nhà lãnh đạo nước ngoài đầu tiên mà Thủ tướng Rishi Sunak tiếp đón tại đây kể từ khi nhậm chức vào tháng 10 năm ngoái.
Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo đã tập trung thảo luận tình hình xung đột giữa Nga và Ukraine và nhu cầu hỗ trợ quốc phòng của Ukraine.
Thủ tướng Sunak cam kết trong những tháng tới, Anh sẽ cung cấp cho Ukraine tên lửa phòng không và các hệ thống máy bay không người lái khác.
Phía Anh cho biết sẽ bắt đầu triển khai huấn luyện cơ bản đối với phi công Ukraine kể từ mùa hè năm nay.
Đồng thời phối hợp với các nước đồng minh khác nhằm đảm bảo nguồn cung máy bay phản lực F-16.
Thủ tướng Sunak cho biết sẽ thảo luận vấn đề này với lãnh đạo các nước đồng minh tại các cuộc họp sắp tới của Hội đồng châu Âu và nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Văn phòng của Thủ tướng Sunak cũng cho biết, phía Anh sẽ xác nhận việc cung cấp cho Ukraine hàng trăm tên lửa phòng không và các hệ thống máy bay không người lái khác.
Bao gồm hàng trăm máy bay không người lái tấn công mới với tầm hoạt động hơn 200 km.
Về phần mình, Tổng thống Zelensky cho biết ông hy vọng sớm đạt được thỏa thuận cung cấp máy bay chiến đấu với các nước đồng minh phương Tây.
Đồng thời tỏ ra lạc quan về khả năng thỏa thuận sẽ được ký trong thời gian sớm nhất.
Tổng thống Zelensky bày tỏ hài lòng với những cam kết đạt được trong chuyến công du châu Âu vừa qua.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã quyết định đóng cửa văn phòng chuyên trách của tổ chức này tại thủ đô Moscow của Nga và chuyển các chức năng của văn phòng này sang văn phòng ở Đan Mạch.
Quyết định trên được văn phòng WHO tại châu Âu đưa ra trong một phiên họp trực tuyến được tổ chức vào ngày 15 tháng 5, sau lời kêu gọi đóng cửa văn phòng WHO tại Nga.
Của các thành viên WHO vào năm 2022.
Thông báo của văn phòng WHO tại châu Âu cũng cho biết quyết định này đã nhận được sự đồng ý của đa số các quốc gia thành viên của WHO tại khu vực châu Âu.
Phiên họp vào ngày 15 tháng 5 được triệu tập sau khi một nhóm gồm 30 quốc gia thành viên vào tháng 4 năm 2023 đã yêu cầu WHO tổ chức ngay lập tức một phiên họp đặc biệt.
Liên quan đến những ảnh hưởng về y tế trước mắt và lâu dài ở Ukraine do cuộc xung đột Nga-Ukraine gây.

EC vừa nâng triển vọng tăng trưởng kinh tế và dự báo lạm phát cho khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone từ 0,9% của năm ngoái lên 1,1% trong năm nay.
Theo EC, thì các nước trong khu vực đã tránh được suy thoái kinh tế vào cuối năm ngoái và dự báo đạt mức tăng trưởng vừa phải trong năm nay cũng như năm tới nhờ nỗ lực tăng cường an ninh năng lượng, khả năng phục hồi đáng kể của thị trường lao động và các hạn chế về nguồn cung được nới lỏng.
EC nâng dự báo tăng trưởng khu vực năm 2024 từ 1,5.
Dự báo lạm phát cũng được điều chỉnh từ 5,6 đến 5,8% trong năm nay.
Chỉ số giá tiêu dùng dự kiến tăng 2,8% vào năm 2024, cao hơn mục tiêu 2% của Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB.
EC cảnh báo khi lạm phát vẫn ở mức cao, các điều kiện tài chính sẽ thắt chặt hơn nữa, dù ECB và các ngân hàng trung ương khác của EU dự kiến sắp kết thúc chu kỳ tăng lãi suất.
Thưa quý vị, bóng rổ là một trong những bộ môn thể thao đòi hỏi sức bền, sự dẻo dai, khéo léo và cả sự kiên trì tập luyện.
Chơi bóng rổ với một người bình thường đã khó, nhưng với những người khuyết tật ngồi trên xe lăn, điều này liệu có thể thực hiện?
Hoàn toàn có thể quý vị ạ.
Đó là câu chuyện về một đội bóng rổ trên xe lăn với các thành viên đều là nữ tại giải Gaza của Palestine.
Mặc dù bị khuyết tật với đôi chân không còn lành lặn, nhưng với ý chí, sự kiên trì, bền bỉ và nỗ lực hết mình.
Họ đã khẳng định được bản lĩnh và sự tự tin thông qua sức mạnh của thể thao.
Và câu chuyện này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.
Đập bóng, tung bóng, đuổi theo bắt bóng.
Những động tác mà nếu không để ý kỹ, khó ai có thể nhận ra.
Đó là do những người phụ nữ khuyết tật đang ngồi trên xe lăn thực hiện.
Bất chấp những hạn chế về mặt thể chất, những phụ nữ ngồi xe lăn này vẫn đang miệt mài tập luyện với bộ môn bóng rổ.
Họ đang trong quá trình thành lập đội bóng rổ xe lăn quốc gia.
Bằng cách chơi bóng rổ trên xe lăn, họ đã vượt qua nghịch cảnh và thách thức các chuẩn mực xã hội.
Bóng rổ là môn thể thao yêu thích của tôi.
Tôi thích nó bởi nó giải phóng cơ thể tôi khỏi những năng lượng tiêu cực.
Nó mang lại cho tôi sức mạnh, động lực và sự quyết tâm.
Những người khuyết tật thường bị gạt ra bên lề trong những hoạt động của xã hội.
Những vận động viên bóng rổ trên xe lăn cho rằng.
Họ không muốn để những cái nhìn của xã hội cản trở bước tiến của mình trong cuộc sống.
Chị Suha Makat, 28 tuổi, đang là vận động viên bóng rổ trên xe lăn của câu lạc bộ thể thao nữ hiệp sĩ.
Ban đầu, khi đến với bộ môn này, chị không nhận được sự ủng hộ của những người thân trong gia đình.
Tôi bị khuyết tật từ khi mới sinh ra.
Xã hội đã có một cái nhìn khó khăn đối với tôi.
Khi ra ngoài, tôi thường phải chịu tổn thương vì những lời nói và sự soi mói của họ.
Tôi muốn tạo ra sự thay đổi.
Đội bóng rổ đặc biệt tất nhiên cũng có những người dẫn đầu đặc biệt.
Huấn luyện viên trưởng của đội bóng, anh Akram Abusan cũng là một người khuyết tật.
Anh bị thương vào năm 1992 trong một cuộc giao tranh tại khu vực.
Anh cho rằng điều quan trọng đối với một đội bóng khuyết tật là huấn luyện viên cũng là người khuyết tật.
Chỉ huấn luyện viên khuyết tật mới có thể hiểu được hoàn cảnh của các cầu thủ.
Điều khuyến khích tôi nhất khi huấn luyện đội tuyển này là giúp họ vươn lên.
Và ngược lại, họ cũng giúp tôi mạnh mẽ hơn. Chúng tôi bổ sung cho nhau.
Theo một báo cáo của Liên Hợp Quốc.
Người khuyết tật có thể phát triển các kỹ năng xã hội quan trọng và nâng cao mức độ độc lập của họ thông qua thể thao.
Trong khi đó, một nghiên cứu cho biết việc tập luyện thông qua thể thao.
Cũng có thể giúp người khuyết tật tăng cường thể chất và trí tuệ, giảm bớt sự phụ thuộc vào người khác.
Đối với những người khuyết tật, cơ thể họ luôn bị co thắt và thể thao giúp các cơ thư giãn hoàn toàn.
Khi một người khuyết tật thành công hoặc lập được thành tích, người ta tin rằng họ sẽ không tạo ra gánh nặng cho xã hội.
Tôi đã từng sợ hãi việc ngồi trên xe lăn chơi thể thao và ngã xuống.
Huấn luyện viên đã luôn khích lệ và động viên rằng không được ngã xuống, một ngày nào đó tôi có thể trở thành quán quân.
Sau nhiều năm, giờ đây tôi đã trở nên mạnh mẽ hơn và có niềm tin vào bản thân mình.
Cách đây hơn một năm, đội bóng rổ Xe Lăn Nam của Palestine đã đánh bại đội Ấn Độ với tỷ số 49-40.
Để giành chiến thắng trong giải bóng rổ xe lăn quốc tế lần thứ nhất được tổ chức bởi Ấn Độ và tổ chức nhân đạo Trăng Lưỡi Liềm Đỏ.
Đội tuyển nữ của Palestine cũng đang nỗ lực được công nhận là đội tuyển quốc gia để họ có cơ hội tham gia những giải đấu quốc tế.
Tôi hy vọng trong năm nay chúng tôi có thể trở thành những nhà vô địch.
Tôi hy vọng rằng chúng tôi sẽ trở thành đội tuyển quốc gia và đại diện cho Palestine tham gia thi đấu ở nước ngoài.
Bất chấp những điều kiện khó khăn về thể chất khi tập luyện, cùng với việc thiếu kinh phí và sự bất ổn chính trị.
Những cô gái trong đội tuyển bóng rổ trên xe lăn vẫn luôn miệt mài tập luyện và nỗ lực không ngừng nghỉ.

Chờ đợi sự hoan nghênh và cổ vũ của mọi người, mà với họ là vô cùng xứng đáng.